Thủy điện Cửa Đạt, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa hoàn thành và đưa vào sử dụng đã lâu.
Nhưng hàng chục hộ dân tại khu vực phải di rời vẫn chưa thể ổn định cuộc sống.
Một số hộ dân không lo được sinh kế tại nơi ở mới, những hộ khác lại di rời vào đúng khu quy hoạch rừng phòng hộ.
Hộ quay lại bám trụ bất hợp pháp ven quốc lộ 47, đến nay vẫn chưa có giải pháp xử lý triệt đề.
2004, sau khi nhận hỗ trợ của nhà nước, gia đình ông Chảo Văn Khuôn cùng 15 hộ dân khác.
Bắt đầu chuyển đi nơi ở mới. Tại đây, 16 hộ gia đình mới được biết khu vực họ đang dọn vào. Rất dài.
Lại thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Xuân Liên. Đáng nói ở chỗ việc trồng lấn quy hoạch này.
Chính quyền xã thời đó không nắm được.
Dân là chuẩn bị vào để phát dọn vì làm nhà rồi.
Lúc đó thì mới đùng ra thì trồng chéo cái đất mà bảo tồn thiên nhiên Suối Liên.
Thì người ta không cho ở thì chịu thôi.
theo chủ trương đảng nước thì hoàn toàn ở đây là bất hợp pháp
Di dân thì ai cho phép anh ở đây là bất hợp pháp.
Nhưng bây giờ thì bắt buộc là kế sinh nhai thôi.
Bắt buộc người dân phải quay về, không đi ở nơi nào ở được nữa.
Nơi khác thì không có đất thì các nơi người ta quản lý cả thì bắt buộc phải kế sinh nhai thôi.
Vì cư trú bất hợp pháp nên các hộ dân ở đây không được đầu tư cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Điện lưới không có, trạm xá và trường học đều ở rất xa.
Tình trạng di dân tự do cư trú bất hợp pháp cũng gây khó cho công tác quản lý.
Tiềm ẩn nguy cơ không bảo đảm an toàn tại nơi cư trú, mất an toàn giao thông, an ninh trật tự bất ổn.
Người dân ở đây cũng xác định rõ là người ta đang ở đây bất hợp pháp.
Nên là cái việc mà để mà đầu tư đảm bảo an sinh về xã hội là hết sức khó khăn.
Và công tác quản lý nhà nước, kể cả về an ninh trật tự trên địa bàn rất rộng như thế là cũng hết sức khó khăn.
Đến khu đất mới thì cũng không phải đơn giản là cái chuyện để bố trí chín thì ăn được mà nó ăn ở được.
Mà nó phải liên quan đến cả cái bố trí kẽ và quỹ đất sản xuất cho người dân nữa.
Mà bây giờ huyện cũng đang rất đau đầu với vấn đề này.
Bởi vì quỹ đất sản xuất ở khu vực Yên Nhân bây giờ cũng chưa tìm được quỹ đất để giao cho các hộ dân này.
Hiện tại việc xử lý vấn đề cư trú trái phép ven lòng hồ thủy điện Cửa Đạt vẫn khá bế tắc.
Người dân xin được giữ nguyên hiện trạng và thực hiện nghĩa vụ tài chính.
Huyện Thường Xuân không đồng ý nhưng cũng chưa bố trí được khu tái định cư mới.
Tỉnh Thanh Hóa thì cương quyết yêu cầu địa phương nhanh chóng tìm giải pháp cho vấn đề này.